Tại các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi, những ngày qua, chính quyền địa phương, các đơn vị lực lượng vũ trang đã tích cực tham gia khắc phục hậu quả, dọn đường, thông tuyến, hỗ trợ nhân dân sau bão. Ghi nhận tại huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Sau bão số 9, tuyến đường trên 15 km từ trung tâm huyện Trà Bồng đi các xã vẫn chưa thể lưu thông do hàng nghìn cây keo của người dân ngã đổ làm ách tắc giao thông.
Những ngày qua, chính quyền địa phương cùng cán bộ chiến sĩ công an, quân sự đã cắt dọn cây xanh ngã đổ ven đường trên các tuyến đường liên huyện. Hiện các vùng rừng sản xuất bị ngã đổ nguy hiểm nên công tác khắc phục chậm hơn.
Đặc biệt là tốc mái nhà của hộ gia đình cá nhân là cũng tương đối khá nhiều.
Hiện nay thì đối với nhà có nguy cơ nặng nhất thì có.
Nhà là tốc mái hoàn toàn. Rồi số nhà mà tốc mái khoảng 2/3 đến 1/3 của thì cũng tương đối.
Tại huyện miền núi.
Trà Bồng, bão số 9 làm hư hại hơn 10.000 hecta rừng sản xuất, chủ yếu là keo nguyên liệu bị ngã đổ, 73 nhà sập hoàn toàn, gần 1.100 nhà dân bị tốc mái, hàng chục công trình trường học, cơ quan bị hư hỏng.
Để nhanh chóng khôi phục sau bão, huyện Trà Bồng đã huy động các lực lượng tập trung phát dọn, giải phóng tuyến đường bị chia cắt, hỗ trợ người dân dọn dẹp đổ nát sau bão.